Thời tiết của ngày hôm nay tại nhiều nơi cũng không thuận lợi cho việc di chuyển.
Một số tỉnh thành tại miền Trung, Tây Nguyên và cả Nam Bộ dự báo trong ngày hôm nay tiếp tục có mưa vừa.
Mưa to và có nơi mưa rất to, kèm theo cảnh báo lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt.
Còn tại Bắc Bộ chỉ riêng vùng đồng bằng Trung Du, mưa chỉ xảy ra cục bộ.
Thời tiết chủ đạo là nắng nhiều, oi nóng với mức nhiệt từ 32 đến 34 độ C.
Còn ở vùng miền núi Bắc Bộ cũng cảnh báo mưa lớn kèm theo hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Người dân cần lưu ý đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Vâng, và đó là một vài lưu ý về tình hình thời.
Tiết của ngày hôm nay bằng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ở phần sau của chương.